Trong thời gian gần đây, hàng trăm thùng rác màu cam đã được thành phố Đà Lạt bố trí khắp nơi trên địa bàn.
Hiện những thùng rác này đang chứa đầy những rác công nghiệp độc hại nằm ngổn ngang bốc mùi hôi thối.
Và gây ô nhiễm môi trường, đang làm mất mỹ quan đô thị.
Tuy nhiên, việc thu gom xử lý nguồn rác nguy hại này vẫn đang tồn tại nhiều bất cập.
Ghi nhận tại địa bàn phường 3, làng hoa Vạn Thành, phường 5, phường 8, làng hoa Thái Phiên, thành phố Đà Lạt.
Tại đây, hầu hết các thùng rác màu cam đều chứa đủ các loại rác sinh hoạt chứ không chỉ rác thải nông nghiệp độc hại.
Tuy nhiên hiện các thùng rác màu cam đều đã ngập ngụa rác nhưng chưa được vận chuyển đến nơi xử lý. Dạ, cái chỗ này thì người ta đặt tầm khoảng khoảng 2, 2, 3 tháng rồi. Nói chung là ở đây thì người ta cũng cũng chưa có ý thức nhiều lắm, nên thấy cho dù mà có đặt cái thùng rác, cái thùng này là dùng để cho rác thải độc hại, nhưng mà họ vẫn cứ bỏ rác sinh hoạt vô đây.
Được biết khoảng 2 tháng qua, công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt phối hợp với các phường xã bố trí.
Lắp đặt 378 thùng rác màu cam tại các vùng sản xuất nông nghiệp trên địa bàn để thu gom rác thải nông nghiệp độc hại.
Như bao bì, chai lọ đựng thuốc bảo vệ thực vật với tổng kinh phí gần 1 tỷ 700 triệu đồng do ngân sách của thành phố Đà Lạt cấp.
Trong quá trình bố trí các thùng rác, chính quyền các phường xã hướng dẫn bà con nông dân phân loại rác trước khi bỏ vào thùng.
Đồng thời trên nắp các thùng ghi rõ các quy định và cả biện pháp chế tài nếu bỏ rác sinh hoạt vào thùng.
Thế nhưng hầu hết các thùng rác màu cam chất đầy đủ các loại rác thải và bốc mùi hôi thối.
Mặt khác, từ khi thùng rác được bố trí đến nay, chưa lần nào có xe tới thu gom rác thải nông nghiệp.
Theo lãnh đạo Công ty Cổ phần Dịch vụ Đô thị Đà Lạt, việc thu gom rác thải nông nghiệp tại Đà Lạt đang có những bất cập và hạn chế.
Hiện tại đơn vị đang xây dựng kế hoạch lộ trình thu gom và xử lý loại rác thải này.